Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt Phương Thị Thuyên.
Trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 26 tháng 9 năm 2021, tại quốc lộ 3 khu vực phường Xuất Hóa.
Thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn.
Kiểm tra xe khách phát hiện bắt quả tang Thuyên vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tăng vật gồm một bánh heroin có khối lượng gần 352 gram.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phương Thị Thuyên 20 năm tù, phạt.